Trong 5 tuần gần đây, số bệnh nhân tăng nhanh tại 34 tỉnh thành phố thuộc miền Trung, Tây Nguyên và miền Nam.
Mặc dù căn bệnh này năm nào cũng được Bộ Y tế chủ động tuyên truyền tới người dân cũng như là phòng ngừa bằng các biện pháp vệ sinh dịch tễ.
Nhưng vì sao bệnh dịch sốt xuất huyết vẫn bùng phát tại khu vực miền Trung Tây Nguyên và có những diễn biến phức tạp?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Khánh Thư cùng với vị khách mời ngày hôm nay của chương trình.
Xin mời chị Khánh Thư. Vâng, xin cảm ơn trường quay S2 và trước khi vào phần bình luận, mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây. Theo báo cáo của
Sở Y tế tp hcm.
Tính từ đầu năm đến ngày 11 tháng 7 năm 2019, tổng số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn ghi nhận là 27.153 ca, tăng 166,7% so với cùng kỳ năm 2018. Còn tại Đồng Nai, trong 6 tháng đầu năm 2019, toàn tỉnh xảy ra 1.027 ổ dịch với 5.093 ca mắc sốt xuất huyết, tăng 2,6 lần so với cùng kỳ.
Số ca mắc sốt xuất huyết tăng trên toàn tỉnh và tăng cao nhất trong 5 năm gần đây.
Tại các tỉnh như An Giang, Đắk Lắc, số ca mắc cũng liên tục tăng, ngành chức năng tiếp tục phát hiện thêm nhiều ổ dịch mới.
Tại các tỉnh phía Bắc, dịch sốt xuất huyết mặc dù không bùng phát mạnh như Tây Nguyên và miền Nam nhưng cũng đang có xu hướng diễn biến phức tạp.
Trước tình hình này, Bộ Y tế đã ra chỉ thị khẩn gửi các địa phương yêu cầu tăng cường công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Vâng, thưa ông, năm nào Bộ Y tế cũng chủ động tuyên truyền tới người dân cũng như là thực hiện các biện pháp phòng ngừa vệ sinh dịch tễ.
Thế nhưng mà dịch sốt xuất huyết vẫn bùng phát mạnh như vậy, đặc biệt là các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên ạ?
Năm nay theo thông báo của Tổ chức Y tế Thế giới thì dịch sốt huyết diễn biến phức tạp trên toàn cầu.
Thậm chí những nước sạch sẽ như Singapore.
Thì cũng đã thông báo các cái tình hình dịch đang phát triển mạnh và cũng chưa có cái dấu hiệu gì dừng lại cả.
Việt Nam trong bối cảnh của các cái sự phát triển của dịch bệnh trên toàn cầu.
Thì cái số mắc của chúng ta từ đầu năm đến nay cũng đã ghi nhận tăng cao, đặc biệt các cái tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Thì cái sự gia tăng này được Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá là do cái sự nóng lên toàn cầu.
Sự biến đổi khí hậu.
Những cái đợt nắng nóng kéo dài, xen kẽ với cả các cái đợt mưa lớn làm cho muỗi truyền bệnh sốt huyết phát sinh và phát triển rất mạnh mẽ.
Tại khu vực miền Trung Tây Nguyên thì có một đặc điểm là cái khu vực miền Tây Nguyên là khu vực sốt xuất huyết lưu hành nhẹ.
Cho nên là phần lớn người dân chưa có miễn dịch với sốt xuất huyết.
Khi mà có các cái ổ dịch thì cái tốc độ lây lan ở những cái khu vực này rất lớn.
Vâng, vậy ông có thể cho biết là.
Hiện nay thì công tác phòng ngừa, phát hiện cũng như dập dịch đang được tiến hành như thế nào?
Ngành y tế đã phát triển cái mạng lưới giám sát rất là chặt chẽ.
Thứ nhất là giám sát người bệnh, hai là giám sát vector truyền bệnh, đó là muỗi, muỗi vằn.
Cái việc xử lý các ổ dịch này được thực hiện ngay từ rất sớm và sẽ được xử lý phạm vi 200 m xung quanh cái nhà của bệnh nhân.
Hiện nay các cái ổ dịch trên toàn quốc đã được xử lý trên 90%.
Vâng, vậy thưa ông, Bộ Y tế hiện nay thì đã có những cái chủ trương và lên kế hoạch hành động như thế nào để dịch bệnh sốt xuất huyết không bùng phát trên toàn quốc ạ?
Từ đầu năm 2019 thì Bộ Y tế đã đánh giá là năm nay là cái nguy cơ dịch bùng phát rất lớn.
Cho nên là đã chỉ đạo các tỉnh, thành phố là chúng ta chủ động triển khai các cái biện pháp phòng chống dịch từ đầu năm.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã chủ trì hội nghị tăng cường phòng chống sốt xuất huyết, mời 34 tỉnh thành phố.
Trọng điểm về sốt huyết đến để bàn và triển khai khẩn cấp và quyết liệt những cái biện pháp phòng chống dịch.
Bộ Y tế đã có chỉ thị gửi cho ngành y tế các tỉnh thành phố để triển khai ngay từ nay đến cuối năm 3 chiến dịch lớn về diệt lăng quăng bọ gậy.
Bộ Y tế đã cũng thành lập 8 cái đoàn kiểm tra để đi kiểm tra ở 20 cái tỉnh thành phố trọng điểm.
Được biết là việc nghiên cứu vaccine phòng ngừa bệnh sốt xuất huyết tại Việt Nam đã hoàn tất.
Vậy ông có thể nói rõ hơn về loại vaccine này được không ạ?
Chúng ta đã có một loại vaccine do Sanofi sản xuất thì đã được nghiên cứu cách đây 20 năm rồi.
Thì có thể khẳng định là vaccine này có khả năng phòng ngừa tốt cho các cái người mà đã từng nhiễm bệnh sốt xuất huyết ở lứa tuổi từ 9 đến 16 tuổi.
Và hiện nay thì loại vaccine này đã được 54 quốc gia cấp phép lưu hành.
Vậy theo lộ trình thì khi nào chúng ta có thể đưa loại vaccine này vào sử dụng tại Việt Nam?
Chúng ta đã thử nghiệm xong cái.
Để đánh giá cái tác dụng dược lý và tính an toàn.
Thế còn để mà lưu hành được thì cái cơ sở đăng ký lưu hành cần phải thực hiện các cái bước đăng ký theo cái quy định pháp luật của Việt Nam.
Trước mắt thì chúng ta cần phải làm tốt những công tác gì để bảo đảm là dịch sốt xuất huyết không có nguy cơ bùng phát?
Biện pháp phòng bệnh chủ yếu vẫn là diệt muỗi, diệt long quăng bọ gậy.
Để thực hiện cái việc này có hiệu quả thì cần sự chung tay của tất cả các ban ngành đoàn thể, chính quyền và địa phương.
Vận động người dân.
Thực hiện các triệt để các biện pháp phòng chống dịch, tăng cường kiểm tra cái việc thực hiện các cái công tác này.
Và thậm chí có thể tiến hành xử phạt nếu mà phát hiện ra những cái vi phạm hành chính trong y tế mà không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Vận động những cái đối tượng là những cái hội viên, những cái đoàn viên và những cái đối tượng do các cái ban ngành đoàn thể quản lý thực hiện triệt để các biện pháp phòng chống dịch.
Còn đối với người dân, hàng tuần thì chúng ta kiểm tra các vận dụng chứa nước.
Chúng ta đậy kín hoặc là thả cá vào những cái vật dụng chứa nước lớn. Thường xuyên thau rửa những cái dụng cụ chứa nước vừa và nhỏ và lật úp những cái dụng cụ không chứa nước.
Chúng ta cần phải phun hóa chất ở tất cả các phòng trong nhà và tất cả các nhà trong khu.
Phun hóa chất diệt muỗi chỉ có tác dụng diệt muỗi trong vòng 2 đến 3 tiếng.
Sau đấy thì chúng ta phải tiến hành song song cái việc diệt lăng quăng bọ gậy.
Vâng, xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình ạ.
Thưa quý vị, sốt xuất huyết do muỗi vằn gây ra, vì thế rất dễ bùng phát nếu không chủ động phòng ngừa.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, có thể gây ra nhiều biến chứng, thậm chí là tử vong.
Người dân cần có sự hợp tác nhất định với chính quyền trong việc phun thuốc khử trùng, giữ vệ sinh môi trường xung quanh.
Bởi không chỉ phòng bệnh cho mình mà còn là cho cả gia đình và cộng đồng.